Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, một trang trại nuôi lợn với quy mô hàng nghìn con ở xã Mỹ Thanh, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Của công ty cổ phần sản xuất vật liệu xây dựng Bắc Cạn được xây dựng sát mép dòng sông Cầu, gây ra lo ngại về vấn đề môi trường.
Gần đây, lực lượng chức năng tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang trại lợn này dùng ống dẫn nước thải sau chăn nuôi từ các bể chứa xả thẳng xuống sông.
Hiện nay lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Cạn đang tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, từ khi trại nuôi hàng nghìn con lợn này bắt đầu xây dựng, truyền hình nhân dân đã phản ánh việc xây dựng chuồng trại không bảo đảm khoảng cách theo quy định.
Công trình bảo vệ môi trường chưa được nghiệm thu, vận hành thử đã đưa vào hàng nghìn con lợn vào nuôi, gây nguy cơ ô nhiễm khu vực đầu nguồn của sông Cầu.